Cái đáp ứng về chuyện tình dục thì ở mỗi một cá thể nó lại khác nhau.
Có những cá thể thì càng nói là tôi càng già, gừng càng già càng cay.
Bây giờ còn hăng hơn cả ngày xưa trẻ. Đấy.
Nhưng mà có những người thì bảo là tôi bây giờ làm sao nó cứ tụt dốc xuống dốc như không phanh, xe không phanh như thế này.
Thì cái đấy là do đáp ứng của mỗi một cá thể đối với lại cái sự tàn phá của thời gian.
Và thời gian nó sẽ tính bằng để mà thời gian nó ảnh hưởng đến sức khỏe tình dục của con người ta.
Nó tính bằng đơn vị hàng 10 năm, hàng thập niên một.
Chứ nó không phải tính bằng 1 năm, 2 năm.
Trong khi đó thì như anh Thư thấy rằng là cái sự xuống sức của mình xuống rất nhanh.
Năm nay so với năm trước đã khác rồi.
Ví dụ tôi cái hồi tôi năm tôi 37 tuổi tôi vẫn còn sung lắm.
Nhưng bây giờ bước sang tuổi 40 tuổi rồi.
Bây giờ tụt dốc không phanh rõ ràng là vì sao?
Chúng ta bị cuốn vào trong vòng xoay cuộc sống quá nhiều.
Bởi vì chúng ta sống trong một xã hội mà khi cái điều kiện nó chưa được tốt.
Những cái phúc lợi xã hội dành cho con người ta.
Nó không được tốt.
Cho nên con người ta phải bươn vào cuộc sống, bươn trải vào cuộc sống, cuốn vào đó.
Ví dụ ở nước ngoài, bạn có thể là chả phải mất một đồng nào.
Bạn ung dung bạn ra công viên cũng được một cái cảnh rất là đẹp rồi.
Để có thể cái cảnh đẹp như thế người ta lãng mạn, người ta sẽ yêu nhau hơn rất là nhiều.
Trong khi đó chúng ta làm gì có chỗ nào.
Thậm chí bước vào một nhà vệ sinh chúng ta phải mất 2-3 nghìn.
Mới phải mới được vào tử tế. Giải quyết
Còn không chúng ta ra bờ hồ.
Thế thì rõ ràng là tất cả những cái đó nó làm cho chúng ta bị cuốn vào cái cuộc sống.
Cái phúc lợi công cộng nó không có.
Thì cho nên là nó làm cho con người ta cứ bị cuốn vào cái vòng xoay đấy.
Và người ta quên dần quên dần đi.
Rõ ràng là một người người ta cứ bị chi phối bởi những việc khác.
Thì chắc chắn về cái chuyện tình dục.
Về đời sống phòng the.
Về bản thân nhu cầu cá nhân của mình.
Sẽ bị dẹp xuống hàng thứ yếu.
Và khi mà cơm áo gạo tiền nó lên rồi.
Nó no đủ rồi.
Bắt đầu lúc bấy giờ người ta mới lại có thời gian để nghĩ đến những nhu cầu cá nhân của mình.
Thì đấy là một cái hệ lụy của một cái xã hội nó đang phát triển.
Và chúng ta hy vọng rằng trong 5 năm, 10 năm nữa, 15 năm nữa.
Chúng ta sẽ có một xã hội rằng đi ra ngoài đường.
Gặp ai chúng ta cũng cười.
Gặp ai cũng I love you.
Gặp ai cũng có thể là ôm hôn một cái.
Như thế là xã hội nó rất thanh bình và rất khỏe.
Con người ta không bị cuốn vào lo lắng vào những loại.
Vòng xoắn kinh tế.
Lo lắng vào trộm cắp.
Lo lắng vào tai nạn giao thông.
Lo lắng và vi phạm luật lệ giao thông.
Thì tất cả nhiều thứ nó lo lắng lắm rồi.
Chắc chắn là cái chuyện đời nhu cầu cá nhân.
Đời sống hoạt động tình dục của chúng ta sẽ bị đao xuống.
Và chỉ khi nào mà chúng ta được bình ổn lại những chuyện đó.
Thì nó mới lại.
Trở lại thăng bằng trở lại.
Nó sẽ là một câu chuyện dài hơi hơn rất là nhiều cái chuyện.